Ngày 22 tháng 12 tại Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương phối hợp với các nhà hảo tâm tổ chức chương trình Giáng sinh yêu thương 2000.
Dành tặng cho gần 1.800 bệnh nhi đang điều trị tại bệnh viện.
Chương trình Giáng sinh yêu thương 2018 có nhiều hoạt động như ca nhạc, hội trợ từ thiện, phát quà, đồ ăn miễn phí cho tất cả các bệnh nhi.
Cùng nhiều gian hàng cho các bé vui chơi sẽ là những món quà tinh thần, những kỷ niệm đẹp nhằm kịp thời động viên.
Chia sẻ và tiếp thêm nghị lực cho các bệnh nhi vượt qua nỗi đau bệnh tật, nhất là vào thời điểm năm mới đang đến gần.
Bên cạnh đó, được sự quan tâm, giúp đỡ của các cơ quan đoàn thể, các tổ chức và nhà hảo tâm.
Từ đầu tháng 12 đến nay, đã có gần 8.300 xuất quà cho bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Khoảng 317 bệnh nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn được hỗ trợ điều trị với tổng kinh phí gần 290 triệu đồng.